Nhằm tiếp tục chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh, ngày 12 tháng 2, tỉnh Vĩnh Phúc đã quyết định triển khai biện pháp mạnh.
Khoanh vùng cách ly khu vực có dịch và áp dụng các biện pháp cần thiết với quyết tâm cao nhất để phòng chống và loại trừ dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh ủy Vĩnh Phúc đã triệu tập họp ban thường vụ để quyết định những biện pháp khẩn cấp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Giải pháp trọng tâm là khoanh vùng, cách ly khu vực có dịch, xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.
Đối tượng cách ly là toàn bộ nhân dân, công nhân, người thuê trọ trên địa bàn xã. Thời gian cách ly bắt đầu từ ngày 13 tháng 2. Tất cả những người mà.

tỉnh uyển vĩnh phúc đã triệu tập họp ban thường vụ để quyết định những biện pháp khẩn cấp phòng chống dịch bệnh covid mười chín